Đi lễ cả năm không bằng ngày rằm tháng giêng vốn là quan niệm đã được lưu truyền từ lâu trong dân gian.
Bởi vậy, sắm vàng mã để đốt trong dịp trước và sau Tết vẫn đang là tập quán không thể thiếu của nhiều người dân.
Tuy nhiên, trong cả giới Phật Pháp, ngay cả trong giới Phật Pháp thì việc đốt vàng mã giờ đây cũng không được khuyến khích.
Phố Hàng Mã những ngày đầu năm mới cũng không có gì khác so với trước Tết, luôn trong tình trạng quá tải, người mua kẻ bán.
Không chỉ phục vụ người dân Hà Thành, nhiều thương lái khắp cả nước cũng về đây gom hàng để dùng trong các dịp lễ hội đầu năm, nơi thu hút lượng lớn người tham gia.
So với thời điểm cuối năm, giá cả các mặt hàng đều đã tăng hơn gấp 2, gấp 3 lần do người bán đã đánh trúng tâm lý người mua, cả năm mới có một lần cầu cho năm mới an lành phúc lộc. Đắt chứ. Chị nói như ông ngựa to bây giờ 800.000 tiền mặt đấy. Chị nói thật đi. Đấy, nó nhiều như thế. Thế đâm ra là coi là nó theo như mình nghĩ là cũng là.

tuy nhiên trong cả giới pháp người dân hà thành nhiều thương lái khắp cả nước cũng không có gì khác so với trước tết luôn trong tình trạng quá tải người mua kẻ bán